Virus ngủ lâu ngày bỗng nhiên hồi tỉnh, dịch bệnh đậu mùa, sốt xuất huyết hoặc Zika bất ngờ xuất hiện trở lại ở châu Âu.
Những điều này tưởng như chỉ có trong kịch bản các bộ phim đề tài thảm họa.
Tuy nhiên, theo các nhà khoa học, ngày càng có nhiều cơ sở hợp lý chứng minh đây là những viễn cảnh dịch bệnh nguy hiểm do hiện tượng nóng lên toàn cầu gây ra.
Tình trạng biến đổi khí hậu vốn làm gia tăng nhiệt độ trái đất đang ngày càng nổi lên là nguyên nhân gây bệnh truyền nhiễm.
Hoặc bằng cách mở rộng phạm vi hoành hành của muỗi mang mầm bệnh sốt rét và sốt xuất huyết.
Hoặc làm tan các lớp băng vĩnh cửu ở vùng Siberia, Nga, chứa các mầm bệnh từ thời cổ đại.
Giới chuyên gia cho rằng các vi sinh vật có thể tồn tại trong các lớp băng trong một thời gian dài.
Khi băng tan, các vi sinh vật bị nhốt trong hàng thiên niên kỷ sẽ theo dòng nước lên bề mặt.
Đã có nhiều trường hợp những con bọ cổ đại bị đông cứng lâu ngày bỗng nhiên xuất hiện trở lại.